Để tiến tới thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, giúp người dân rút ngắn thời gian đi lại, chờ đợi.
Lực lượng công an đã và đang nỗ lực ngày đêm để thực hiện đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ với tinh thần quyết tâm chính trị cao nhất.
Đặc biệt tại các huyện miền núi, vùng cao biên giới, dù công tác này còn gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng các cán bộ chiến sĩ vẫn đang tập trung nhiều giải pháp tích cực triển khai đề án 06.
Và bước đầu mang lại những hiệu quả tích cực, ghi nhận tại huyện biên giới Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Tỉnh Quảng Nam là xã biên giới với điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn.
Hơn 90% dân số là người đồng bào dân tộc Cơ Tu, vì vậy việc tiếp cận thông tin còn nhiều hạn chế.
Để giúp người dân hiểu hơn về dịch vụ công trực tuyến, đồng thời hướng dẫn.
Cấp tài khoản định danh điện tử cho người dân, công an huyện Tây Giang đã thường xuyên lập các tổ công tác.
Xuống tận xã bản để tổ chức những buổi tuyên truyền như thế này.
Tại buổi tuyên truyền, người dân được tiếp cận, thao tác trực tiếp trên hệ thống máy tính.
Để có cái nhìn trực quan.
Sinh động về lợi ích, tiện ích mà dịch vụ công trực tuyến mang lại.
Chúng tôi là nhân dân thấy rất ý nghĩa, đặc biệt là mang lại rất lợi ích cho bà con.
Thứ nhất là thuận tiện về bà con là khỏi mất thời gian đi tới trụ sở để mà làm trực tiếp.
Và giảm thủ tục hành chính là không mất thời gian đối với bà con.
Là lực lượng nòng cốt trong triển khai đề án 06.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Tây Giang luôn làm việc với tinh thần.
Làm hết việc chứ không hết giờ.
Bởi đặc thù của bà con vùng cao thường tranh thủ sau giờ lao động để đến giao dịch.
Nhiều bản cách xa trung tâm xã, giao thông còn nhiều trắc trở.
Nên chỉ cần còn người dân đến làm các thủ tục, cán bộ chiến sĩ công an luôn hăng say làm việc.
Bên cạnh đó là huyện biên giới còn nhiều khó khăn, lực lượng công an cũng đang nỗ lực.
Khắc phục những hạn chế để tích cực thực hiện đề án.
nhiều bảng cách xa trung tâm xã giao thông còn nhiều khó khăn lực lượng công an luôn hăng say làm việc